Bình thường ở chị em thì nó có như vậy hay không?
Hay là nếu như trong cái quá trình mang thai mà chúng ta có cái biểu hiện của nám sạm này.
Thì sẽ phải có một cái chế độ chăm sóc đặc biệt rồi.
Dạ vâng. Thưa chị, thật ra là cái việc bị rám má trong cái quá trình mang thai nó khá là phổ biến.
Thế tuy nhiên chúng ta cũng không cần phải lo lắng quá.
Bởi vì là khoảng 70% nó sẽ tự thoái triển sau khi mà các chị đã hoàn thành quá trình sinh nở xong.
Và cái thoái triển đấy thì nó cũng thường là sẽ xảy ra trong một năm đầu.
Khi mà con mình được 1 tuổi thì mình cũng xinh đẹp lại rồi.
Tuy nhiên cũng có những cái bạn mà bạn ấy bị cái da má nó rất là dai dẳng.
Nó gần như là nó cứ tồn tại mãi.
Sau đấy thì chúng ta phải theo dõi.
Tuy nhiên lúc đầu cũng không cần phải vội vàng quá.
Nhưng sau đấy khi mà mình theo dõi mà thấy mãi nó không giảm đi thì chúng ta phải đi khám.
Bởi vì mình để càng lâu thì điều trị nó sẽ càng khó khăn hơn.
Dạ. Có một cái điều rất là oái oăm là những.